Thưa quý vị, trong 2 ngày tới, do khối không khí lạnh suy yếu.
Nên nền nhiệt độ tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ có gia tăng đáng kể với mức nhiệt tăng lên ngưỡng là 16 hai mươi tám độ.
Tuy nhiên từ ngày 15, khi không khí lạnh có quá trình tăng trở lại.
Thì nền nhiệt độ tại đây sẽ giảm nhanh, xuất hiện rét đậm.
Vùng núi có nơi rét hại, vùng núi cao đề phòng có băng giá và sương muối.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Trong 2 ngày tới cũng trong xu thế là ít mưa.
Nên nhiệt độ tăng nhanh với mức nhiệt trưa chiều ở trong khoảng là 25 đến 28 độ.
Và sau đó cũng từ ngày 15, khi chịu tác động của không khí lạnh mới rồn xuống.
Thì nền nhiệt sẽ giảm nhanh, xuất hiện rét đậm rét hại.
Và có thể xảy ra sương muối cũng như là băng giá.
Di chuyển ra các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Thời tiết sẽ tiếp tục duy trì kiểu nhiều mây, có sương mù và sương mù nhẹ vào đêm và sáng sớm.
Với mức nhiệt là 17 hai mươi chín độ.
Đáng lưu ý là từ tối ngày 15, khi chịu tác động của đới gió đông bắc.
Tầng thấp thì nền nhiệt tại các tỉnh thành thuộc phía bắc của khu vực này sẽ giảm nhanh.
Kèm theo đó là tình trạng nhiều mây, có mưa, mưa rào rải rác và khả năng sẽ xuất hiện rét đậm.
Các tỉnh còn lại của Trung Bộ, từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì trời phổ biến là ít mưa, trong ngày trời có nắng.
Nhiệt độ ít có sự thay đổi với mức nhiệt ngày đêm.
Tại đây ở mức là từ 20 đến 30 độ, có nơi là trên 30 độ.
Đến với các tỉnh thuộc Tây Nguyên, trong hôm nay thời tiết ít có sự biến đổi.
Phổ biến vẫn là tình trạng ngày nắng, đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Từ ngày mai thì nắng sẽ xuất hiện nhiều hơn với nhiệt độ trong 3 ngày tới là từ 16 đến 29 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng phổ biến là có nắng vào ban ngày.
Còn chiều tối sẽ có mưa rông vài nơi.
Nền nhiệt trên khu vực vẫn duy trì trong ngưỡng là 22 ba mươi hai độ, có nơi còn cao hơn.